Tàu vỏ thép chuyên về dịch vụ hậu cần nghề cá trên biển đầu tiên ở Nghệ An đã được bàn giao vào ngày 7 tháng 10 tại cảng cá Lạch Vạn, huyện Diễn Châu.
Chủ con tàu là ông Ngô Trí Đông, ngư dân xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu.
Tàu có công suất 828 CV, tải trọng dưới 35 tấn, được trang bị đầy đủ các thiết bị thông tin, định vị, cảnh báo hiện đại với tổng vốn đầu tư gần 24 tỷ đồng.
Trong đó vốn đối ứng của chủ đầu tư hơn 3 tỷ đồng, số còn lại được vay tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh Diễn Châu theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Tàu có chức năng chính là dịch vụ hậu cần nghề cá trên biển như cung cấp dầu, nhu yếu phẩm, nước ăn, đá lạnh, thu mua hải sản hoặc nhận vận chuyển vào bờ cho hàng trăm tàu thuyền khách đang khai thác trên biển.
Ngoài ra tàu còn được trang bị thêm để hành nghề lưới vây, nghề đánh bắt mới mang lại hiệu quả cao.